Ngoại giao Ukraine kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc triệu tập cuộc họp khẩn.
Sau khi Nga công bố kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus.
Trong tuyên bố đưa ra ngày 26 tháng 3, Bộ Ngoại giao Ukraine chỉ trích động thái của Nga.
Cho rằng điều này sẽ làm suy yếu hệ thống an ninh quốc tế.
Ukraine cũng hối thúc nhóm G7 và Liên minh châu Âu cảnh báo chính quyền Belarus.
Về hậu quả sâu rộng nếu nước này đồng ý chấp nhận vũ khí hạt nhân chiến thuật từ Nga.
Trước đó vào hôm 25 tháng 3 vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin thông báo.
Quyết định triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Belarus, cho biết dự kiến sẽ hoàn thành.
Việc xây dựng một kho chứa vũ khí hạt nhân chiến thuật đặc biệt trên lãnh thổ Belarus vào ngày 1 tháng 7.
Theo nhà lãnh đạo Nga, Tổng thống Belarus từ lâu đã nêu vấn đề triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga.
Trên lãnh thổ Belarus, do vậy điều này không có gì bất thường.
Và ông Putin cũng khẳng định động thái này của Nga tương tự việc Mỹ triển khai vũ khí hạt nhân ở châu Âu.